Được biết, gói hỗ trợ lãi suất 2% là một giải pháp bổ sung và thời gian tới sẽ song hành cùng với các giải pháp mà ngành ngân hàng đã, đang và sẽ triển khai nhằm tạo điều kiện thuận lợi hơn nữa cho người dân, doanh nghiệp trong tiếp cận nguồn vốn với chi phí thấp, đồng thời tận dụng thời cơ phát triển hoạt động sản xuất kinh doanh trong tình hình mới, góp phần kích thích cả phía cung và cầu.